Chia sẻ trong họp báo về công tác phòng chống dịch trên địa bàn tp hcm trong 24 giờ qua.
Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó phòng Tham mưu, Công an tp Hồ Chí Minh chia sẻ.
Từ ngày 16 tháng 9, thành phố bổ sung một số nhóm công việc không cần giấy đi đường khi đáp ứng một số điều kiện.
Các nhóm bổ sung lần này bao gồm luật sư tham gia tố tụng khi có thông báo yêu cầu.
Giấy triệu tập của các cơ quan tố tụng hoặc văn bản yêu cầu cơ quan tố tụng.
Kèm văn bản phân công luật sư của văn phòng luật sư.
Khi di chuyển, luật sư phải có các yếu tố nhận diện là thẻ luật sư.
Chung với giấy tờ và kiểm tra khai báo y tế trên phần mềm VNeID.
Nhóm nhân viên, người lao động trong một số ngành nghề lưu thông để đổi ca trong những khung giờ nhất định.
Đồng thời phải mặc đồng phục ngành, doanh nghiệp, đeo thẻ nhân viên.
Có lịch đổi ca của đơn vị và khai báo y tế qua phần mềm của Bộ Công an.
Nhân viên, biêu cục, giáo viên đưa sách đến cho học sinh cũng không cần giấy đi đường.
Nhưng phải mặc đồng phục ngành, đeo thẻ ngành, có sách hoặc lịch, danh sách địa điểm giao sách khi lưu thông.
Giảng viên, giáo viên đến trường hoặc điểm dạy học trực tuyến được di chuyển phù hợp với lịch dạy học trực tuyến.
Khi mang thẻ ngành, có lịch giảng dạy được ban giám hiệu nhà trường ký duyệt.
Đối với công nhân làm việc tại các khu chế xuất, khu công nghiệp, khu công nghệ cao, nghỉ việc về nhà.
Khi nhà máy ngưng hoạt động, người lao động đến nhà máy đổi ca làm việc.
Thời gian đổi ca không dưới 7 ngày một lần hoặc người lao động đến làm việc.
Tại công ty, nhà máy mở cửa hoạt động được phép lưu thông trong thời gian 9 đến.
hoặc mười bốn đến mười sáu giờ nhưng phải đáp ứng các yêu cầu theo quy định
Phải đáp ứng các yêu cầu theo quy định.